Rafiat làm trưởng đoàn tới thăm và làm việc tại nước ta từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 11 năm 2018. Tại hội đàm, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi nước, chia sẻ các vấn đề quốc tế khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Đánh giá kết quả hợp tác quốc phòng giữa hai nước thời gian qua, trọng tâm là kế hoạch hợp tác quốc phòng giai đoạn 2017-2019.
Thống nhất phương hướng hợp tác quốc phòng Việt Nam Cuba thời gian tới.
Chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của Bộ trưởng Leopoldo Cintra Frias cùng đoàn đại biểu quân sự cấp cao Cuba.
Diễn ra trong bối cảnh quan hệ hữu nghị truyền thống đặc biệt Việt Nam Cuba ngày càng phát triển.
Góp phần thúc đẩy hợp tác quốc phòng Việt Nam Cuba ngày càng phát triển thiết thực, hiệu quả và lâu dài.
Góp phần củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai đảng, hai nhà nước, hai quân đội và nhân dân hai nước.
Trong chương trình chuyến thăm, chiều nay, Bộ trưởng Leopoldo Cintora Frias cùng đoàn đại biểu quân sự cấp cao Cuba.
Đến chào Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chiều qua 25 tháng 11, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng tổ đại biểu Quốc hội đơn vị số 9 Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiếp xúc cử tri huyện Củ Chi để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Đồng thời ghi nhận các ý kiến đóng góp nguyện vọng của cử tri gửi đến Quốc hội và chính quyền các cấp.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri đánh giá cao kết quả kỳ họp thứ 6, đồng thời bày tỏ mong muốn Quốc hội.
Chính phủ và thành phố tiếp tục quan tâm nhiều vấn đề như đầu tư nâng cấp quốc lộ 22, xây.
Dựng các công trình tiêu thoát nước, xử lý các dự án treo, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, thành phố đang triển khai thực hiện 7 chương trình đột phá.
Một số chương trình đạt kết quả, nhưng một số chương trình chưa đạt yêu cầu, trong đó có cải cách hành chính.
Quy trình giải tỏa sẽ rút gọn hơn so với trước đây.
Về công tác phòng chống tham nhũng mà cử tri hiện đang quan tâm, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Công tác phòng chống tham nhũng đã được Đảng và Nhà nước thực hiện quyết liệt trong 3 năm qua và sẽ còn làm quyết liệt hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang nghiên cứu để có giải pháp phòng chống tham nhũng đạt hiệu quả hơn, gắn với điều kiện thực tế của thành phố.
Sau khi đổ bộ vào đất liền các tỉnh miền Đông Nam Bộ, bão số 9 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Bão kèm theo mưa gió mạnh và mưa lớn đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Tính đến 6 giờ sáng nay, theo báo cáo của các địa phương, cơn bão số 9 đã khiến một người chết tại thành phố Hồ Chí Minh do cây đổ.
51 nhà bị sập và hư hỏng, 46 tàu thuyền của ngư dân bị chìm và hư hỏng.
Chín lồng bè nuôi trồng thủy sản của người dân bị chìm.
Nhiều lồng bè nuôi tôm hùm và các bốp ở Ninh Thuận bị chết do nước lũ về làm nước ở khu vực nuôi bị ngọt hóa.
Tám hectare lúa và 380 hectare hoa màu bị ngập.
Hai vị trí đường sắt bị sự cố tại Ninh Thuận, 1.500 mét đường quốc lộ bị ngập tại Bình Dương.
Mét đường tỉnh lộ bị sạt lở hư hỏng tại Khánh Hòa và Ninh Thuận.
Mét đê kè bị sạt lở, hư hỏng tại các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận.
119 cây xanh bị gãy đổ.
Mưa lớn đã khiến ngập lụt nghiêm trọng tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện các địa phương trong khu vực ảnh hưởng của bão đang tiếp tục thống kê tổng hợp thiệt hại.
Tối qua 25 tháng 11, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn yêu cầu.
Phòng Giáo dục và Đào tạo 24 quận huyện và các trường học trên địa bàn thành phố.
Thông báo cho học sinh được nghỉ học ngày thứ Hai 26 tháng 11.
Để bảo đảm an toàn cho học sinh do tình hình mưa bão gây ngập nặng trên diện rộng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong chiều tối 25 tháng 11.
Đồng thời theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Mưa lớn vẫn sẽ tiếp tục trên địa bàn thành phố trong đêm 25 đến sáng ngày 26 tháng 11.
Cùng với việc triều cường đang ở mức cao, khả năng ngập úng còn kéo dài ở nhiều nơi.
Sở Giáo dục cũng đề nghị các đơn vị rà soát tình hình và khắc phục ngay các thiệt hại.
Do mưa bão gây ra để bảo đảm công tác giảng dạy và học tập.
Tối qua, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin yêu cầu.
Cứu nạn khẩn cấp từ người nhà của 5 ngư dân bị kẹt trên các tàu cá số hiệu BV 77373 TS.
Đang neo đậu tránh chú bão số 9 tại khu vực bãi trước thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã điều động tàu sar.
Đến vị trí của các tàu cá neo đậu, tiến hành hạ xuồng tiếp cận tàu cá cứu các ngư dân.
Đến 20 h 45 ngày 25 tháng 11, các ngư dân gặp nạn được cứu đưa lên tàu SR 413 an toàn.
Và được chăm sóc y tế ban đầu.
Tình hình thời tiết trên vùng biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu diễn biến còn rất phức tạp.
Nên tàu SAR 413 tiếp tục giữ 5 ngư dân bị nạn trên tàu để chăm sóc.
Và tàu SAR 413 quay lại neo tại khu vực Sao Mai, Vũng Tàu để thực hiện ứng trực.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Carita Giáo phận Thanh Hóa.
Vừa bàn giao 10 ngôi nhà tình nghĩa cho các hộ dân chài sống trên sông nước.
Tại xã Định Tiến, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Lễ bàn giao nhà diễn ra trong dịp kỷ niệm 61 năm ngày thành lập Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thanh Hóa.
Mười gia đình có hoàn cảnh khó khăn nhất trong số các hộ dân trài tại khu vực.
Đã được lựa chọn khách quan với sự đồng thuận của toàn bộ nhân dân.
10 ngôi nhà là những công trình nhân đạo có sự đóng góp, hỗ trợ kinh phí của cán bộ, hội viên.
Tình nguyện viên chữ thập đỏ, Carita giáo phận Thanh Hóa và một số doanh nghiệp trong khu vực.
Để hưởng ứng phong trào cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới, cụ thể hóa cuộc vận động.
Mỗi tổ chức, mỗi cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo.
Trước đó, huyện Yên Định đã vận động bà con làng chài chuyển đổi tập quán sinh sống trên sông.
Và cấp đất cho 99 hộ dân tại địa bàn huyện.
Tính đến nay đã có 30 ngôi nhà được xây dựng, bên cạnh yêu cầu nỗ lực tự thân vận động.
Thực tế 66 hộ còn lại đang rất cần sự giúp đỡ của xã hội để có thể chuyển lên sống trên đất liền.
Để được tiếp cận tốt hơn các chương trình y tế, kế hoạch hóa gia đình.
Trẻ em được sống trong môi trường an toàn hơn, được tới lớp tới trường học tập.
Vì một ngày mai lập thân lập nghiệp.
Các đơn vị thi công công trình đưa điện về Cù Lao Bần Chát, ấp An Lộc, xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè.
Vừa tiến hành công đoạn luồng cáp ngầm đường dây trung áp ba pha ngầm hóa vượt sông.
Dài 722 m vượt sông Hậu ra Cồn Bần Chát.
Công trình đưa điện về Cù Lao An Lộc có tổng kinh phí hơn 12 tỷ đồng.
Bao gồm xây dựng mới 3.997 m đường dây trung áp ba pha, ngầm hóa 722 m đường dây trung áp ba pha.
Mét đường dây hạ áp ba pha, lắp đặt 4 trạm biến áp.
kva và 146 công tơ treo trụ cho hộ gia đình.
Đây là ấp cuối cùng trong tỉnh Trà Vinh có điện lưới quốc gia trong năm nay.
Mạc hội nghị Ban Chấp hành lần thứ hai khóa 7, nhiệm kỳ 2018-2023 để thảo luận đánh giá kết.
Quả hoạt động công đoàn năm 2018, xác định nhiệm vụ trọng tâm năm.

Về chương trình nâng cao hiệu quả việc thực hiện các nhiệm vụ đại diện cho người lao động, chăm lo bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động giai đoạn
Căn cứ vào tình hình thực tế ở từng ngành, lĩnh vực địa phương, các đại biểu đã thảo luận, đánh giá khách quan hoạt động của công đoàn, công nhân viên chức.
Chỉ ra những thành tích, kết quả đạt được cũng như hạn chế yếu kém còn tồn tại.
Trong đó nổi lên có công tác thương lượng tập thể tại một số nơi thực hiện chưa tốt.
Việc nắm bắt dư luận xã hội, tâm tư nguyện vọng của đoàn viên, người lao động tại một số địa phương chưa kịp thời.
Nên thời gian qua vẫn xảy ra tình trạng công nhân đình công.
Trong năm 2019, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam xác định xây dựng và triển khai chương trình nâng cao hiệu quả.
Việc thực hiện các nhiệm vụ đại diện, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng cho người lao động.
Nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về chất lượng, hiệu quả việc thực hiện nhiệm vụ đại diện.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động, góp phần củng cố, tăng cường sự gắn bó giữa đoàn viên.
Người lao động với tổ chức công đoàn, xây dựng tổ chức công đoàn Việt Nam vững mạnh trong nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Sáng nay tại Học viện Hậu cần, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức lễ khai mạc.
Hội thi Olympic các môn khoa học Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh toàn quân lần thứ 8 năm 2018.
Hội thi có sự tham gia của 121 thí sinh đến từ 21 học viện, trường sĩ quan, đại học cao đẳng trong quân đội.
Hội thi nhằm đánh giá chất lượng giảng dạy và học tập các môn khoa học xã hội và nhân văn nói chung.
Cũng như nhận thức lý luận chính trị của các học viên trong quân đội.
Qua đó tiếp tục đẩy mạnh phong trào nghiên cứu, giảng dạy và học tập các môn khoa học xã hội và nhân văn của cán bộ học viên.
Đáp ứng yêu cầu sự nghiệp xây dựng quân đội cách mạng, chính quy tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Bên cạnh đó, thông qua hội thi, các học viên có điều kiện giao lưu, trao đổi, học hỏi lẫn nhau.
Rút kinh nghiệm trong học tập nghiên cứu các môn khoa học Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Tìm ra phương pháp hay, bổ sung những nội dung kiến thức mới, góp phần nâng cao chất lượng dạy và học tại nhà trường.
Tại Nhật Bản và thiết thực kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Hiệp hội bóng đá người Việt tại Nhật đã công bố giải thi đấu bóng đá giao hữu Javisa Kanto Cup 2000.
Theo ban tổ chức, sẽ có 32 đội bóng Việt Nam tham gia từ vòng loại của giải Favisa.
Đây là giải đấu có quy mô lớn, được tổ chức bài bản và thu hút sự tham gia của đông đảo các cầu thủ không chuyên người Việt Nam.
đang sinh sống, học tập và lao động tại đất nước mặt trời mọc.
Giải đá bóng năm nay do Favisa tổ chức.
Là tổ chức đúng vào cái dịp mà chúng ta kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Nhật Bản.
Nó có ý nghĩa rất là quan trọng trong cái việc tăng cường củng cố hiểu biết, giao lưu.
Giữa người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Nhật Bản với các bạn Nhật Bản.
Và cái điều quan trọng thứ hai ấy, đây là lần thứ ba mà các bạn Favisa tổ chức cái giải đá bóng này.
Nó thể hiện là cái phong trào thể thao đang phát triển rất là mạnh.
Và nhờ cái công đóng góp của Favisa là chúng ta đã xây dựng được một cái truyền thống như vậy.
Tin rằng là trong các cái năm tiếp theo ấy, Favisa sẽ tiếp tục tổ chức được thành công các cái giải như thế này.
Giải đấu sẽ tạo một sân chơi lành mạnh, bổ ích, tăng cường tinh thần đoàn kết dân tộc.
Giao lưu văn hóa thể thao giữa kiều bào Việt Nam với nhau.
Đồng thời thắt chặt hơn nữa mối quan hệ thân thiết giữa chính phủ và nhân dân hai nước.
Các địa phương đẩy mạnh sắp xếp tinh gọn bộ máy hệ thống chính trị. Chính thức mở bán vé online trận bán kết của đội tuyển Việt Nam.
Đây là sự kiện thể thao lớn nhất cả nước, có 65 đoàn vận động viên với hơn 3.000 người tham gia.
Đại hội được tổ chức với mục đích tạo sự chuyển biến sâu sắc trong nhận thức của các cấp, các ngành cũng như toàn xã hội về ý nghĩa, vai trò, tầm quan trọng của hoạt động thể dục thể thao.
Bên cạnh đó, sự kiện còn góp phần thúc đẩy phát triển phong trào tập luyện thể dục thể thao trong nhân dân.
Góp phần nâng cao sức khỏe, thể lực và chất lượng nguồn nhân lực phục vụ cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cho đến thời điểm này, tất cả các đoàn thể thao đã có sự chuẩn bị tốt nhất để giành những tấm huy chương xuất sắc về cho tỉnh nhà.
Sau cái kỳ đại hội 2014 thì chúng tôi bước vào chuẩn bị cho kỳ đại hội 2018.
Đoàn vận động viên Bắc Ninh thì đã có một sự chuẩn bị dài suốt trong cả quá trình vừa qua, và đặc biệt là chuẩn bị cho đại hội thì chúng tôi cũng có kế hoạch đưa các vận động viên có dự báo thành tích.
Để đưa đi tập huấn ở nước ngoài. Chúng tôi có tham gia thi đấu trong 10 môn và có 98 vận động viên tham gia thi đấu tranh tài ở 10 môn thể thao.
Đoàn thể thao Phú Thọ đã có sự quan tâm đầu tư thỏa đáng để các đoàn tham gia dự lễ khai mạc đại hội.
Cũng như các đoàn vận động viên, các đội tuyển tham gia thi đấu tại Đại hội Thể thao toàn quốc lần thứ 8 năm 2018.
Tại đại hội lần này thì đoàn thể thao tỉnh Phú Thọ tham gia thi đấu 8 môn thể thao.
Và phấn đấu giành từ 3 đến 5 huy.
dành từ ba đến năm huy chương vàng
Mười tám cũng là lần thứ năm đại hội được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Ngoại trừ môn bóng chuyền bãi biển diễn ra tại tỉnh Khánh Hòa.
Phân môn đua xe đạp địa hình tại tỉnh Hòa Bình.
Tất cả các môn phân môn còn lại đều diễn ra tại Hà Nội.
Được tổ chức 4 năm một lần kể từ năm 1990, đại hội lần thứ 8 lần này bao gồm 36 môn thể thao.
Các môn thi đấu sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 10 tháng 12 năm 2018.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ký quyết định xử phạt với tổng số tiền hơn 1,1 tỷ đồng.
Và đình chỉ hoạt động sản xuất trong vòng 6 tháng đối với công ty cổ phần thép Giana Ý và công ty cổ phần thép Giana Úc.
Vì những sai phạm liên quan đến việc chấp hành chính sách pháp luật và các hoạt động sản xuất gây ô nhiễm môi trường.
Theo đó, công ty cổ phần thép Đan Ý tọa lạc tại cụm công nghiệp Thanh Vinh mở rộng, xã Hòa Liên.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Bị xử phạt 400 triệu đồng. Công ty cổ phần thép Dana UC cũng tại địa chỉ trên bị xử phạt 740 triệu đồng.
Ngoài ra, cả hai công ty này đều bị đình chỉ hoạt động trong vòng 6 tháng.
Thời gian qua, nhiều người dân đã tập trung dựng lều bạt trước cổng nhà máy nhằm yêu cầu các nhà máy thép nói trên.
Ngừng hoạt động sản xuất thép trên địa bàn và sớm di rời khỏi khu vực dân cư, trả lại môi trường sống trong lành.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết vừa triệt phá thành công đường dây vận chuyển ma túy lớn.
Thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Theo đó, tại khu vực chợ trung tâm Lao Bảo, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Đoàn Ngọc Phúc, 25 tuổi, đang vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá và nhiều tang vật liên quan.
Qua khai thác, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông, công an tỉnh Quảng Trị.
Bắt giữ thêm đối tượng Nguyễn Đức Hải, 29 tuổi và Lê Đình Quang, 37 tuổi, cùng trú tại xã Lộc Bổn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lê Đình Quang là đối tượng chính cầm đầu trong đường dây mua bán ma túy này. Vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.
Nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập, đạt được những kết quả bước đầu quan trọng.
Trong đó, huyện Tân Uyên nổi lên là điển hình đi đầu trong việc sáp nhập các đơn vị trường học, tinh giản biên chế, bảo đảm chất lượng và hiệu quả hoạt động dạy và học.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Năm học 2017-2018, xã Trung Đồng cũng như nhiều xã khác của huyện Tân Uyên vẫn còn hai đơn vị trường tiểu học.
Nhờ thực hiện chủ trương sát nhập, tổ chức lại các trường học của huyện Tân Uyên mà đến nay Trung Đồng cũng như các xã khác đã giảm xuống chỉ còn một đơn vị trường tiểu học.
Các cán bộ quản lý sau khi sát nhập các đơn vị trường học được sắp xếp đảm bảo tiêu chí, số lượng và chất lượng, yên tâm công tác cống hiến cho ngành giáo dục.
Đối với một đơn vị trường mới sáp nhập với đội ngũ cán bộ giáo viên nhân viên đông.
Thì bản thân mình cũng phải là một người gương mẫu đi đầu trong mọi công việc và luôn luôn tạo cái sự đoàn kết.
Trong đơn vị trường để anh em mình thấy là mình luôn luôn là những cái tấm gương, gương mẫu để cho tất cả mọi người cùng học tập và noi theo để phấn đấu vì cái mục tiêu chung.
Trong công tác chỉ đạo của ban giám hiệu thì chúng tôi mục tiêu là phải luôn luôn đoàn kết, thống nhất.
Ngay trong ban giám hiệu là cái việc mà nhận thức về các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước là phải được đầy đủ và thông suốt để đảm bảo cho công tác chỉ đạo được tốt hơn.
Từ đó mới có thể nâng cao được cái chất lượng dạy học.
Trong năm học 2018-2019, huyện Tân Uyên đã thu gọn mạnh mẽ đầu mối các đơn vị trường học.
Theo lộ trình và kế hoạch, đến năm 2030, huyện Tân Uyên đã vượt 9 đơn vị trường học và về đích sớm hơn 10 năm so với mục tiêu đề ra.
Từ 49 đơn vị trường năm 2015 giảm xuống chỉ còn 32 đơn vị trường năm 2018, giảm 21 cán bộ quản lý, 10 hiệu trưởng.
Đây là tiền đề thuận lợi để sắp xếp cơ cấu lại hệ thống.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ công tác dạy và học, điều chỉnh lại các dự án đầu tư xây dựng cơ bản gắn với lộ trình xây dựng các xã, huyện đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2020.
Chúng tôi cũng tham mưu cho huyện là bây giờ mà đánh giá trên cơ sở đề xuất của phòng thì nó mang tính chủ quan.
Chúng tôi tham mưu cho huyện là ban hành một cái bộ tiêu chí.
Đến thời điểm này là tất cả các đồng chí mà đủ điều kiện làm hiệu trưởng thì cũng đã rất xứng đáng theo các cái tiêu chí.
Còn những đồng chí không đủ điều kiện thì cũng đã rất là vui vẻ xuống làm phó hiệu trưởng hoặc xuống làm giáo viên. Ban chỉ đạo Tỉnh ủy về thực hiện.
các đơn vị trưởng lập trên toàn địa bàn
Trong cái năm học 2018 2019 đối với các đơn vị trường học trên toàn địa bàn. Nhờ làm tốt bộ tiêu chí chấm điểm, lựa chọn cán bộ quản lý sau khi sáp nhập phù hợp với thực tiễn.
Đảm bảo tính công bằng dân chủ mà Tân Uyên thực sự trở thành đơn vị dẫn đầu tỉnh Lai Châu.
Trong thực hiện nghị quyết số 19 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Cùng với cả nước, tỉnh Cao Bằng đang vào cuộc mạnh mẽ sắp xếp tổ chức bộ.
Máy của hệ thống chính trị tinh gọn, đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Đây cũng là cơ hội để Cao Bằng tạo bước đột phá, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xác định sắp xếp tinh gọn bộ máy hệ thống chính trị là nhiệm vụ quan trọng.
Huyện Nguyên Bình đã quán triệt tinh thần của Tỉnh ủy Cao Bằng trong việc thực hiện chủ trương trưởng ban tuyên giáo.
đồng thời là giám đốc trung tâm bồi dưỡng chính trị cấp huyện.
Thực hiện nhất thể hóa chức danh trưởng ban dân vận, đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Bước đầu chủ trương này đã có những kết quả đáng ghi nhận.
huyện nguyên bình đã quán triệt tinh thần của tỉnh ủy cao bằng trong việc thực hiện chủ trương trưởng ban tuyên giáo
Sau khi thực hiện có kết quả hai mô hình trên, huyện Nguyên Bình sẽ tiếp tục việc hợp nhất hai văn phòng là văn phòng huyện ủy và văn phòng Ủy ban nhân dân.
Huyện Hòa An cũng là một trong những địa phương đi đầu trong thực hiện đề án sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hiệu lực và hiệu quả của tỉnh Cao Bằng.
Hiện nay thì các cái vị trí thì cũng đã đi vào hoạt động ổn định và các đồng chí mà được phân công những nhiệm vụ mà.
Thực hiện hai chức danh này thì đều phấn khởi thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Các cơ quan đơn vị địa phương của tỉnh Cao Bằng với quyết tâm cao.
Phát huy tính tích cực, chủ động sáng tạo của từng cấp ngành địa phương đã xác định rõ vai trò.
Trách nhiệm tập thể cá nhân, nhất là người đứng đầu trong việc huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong việc thực hiện các nghị quyết của Đảng.
Từ đó tạo ra bước đột phá mới trong xây dựng hệ thống chính trị tinh gọn.
Hiệu lực, hiệu quả, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Tối qua 25 tháng 11, hai cái tên còn lại của bảng B lọt vào vòng bán kết AFF Cup 2018 đã được xác định.
Nếu như Thái Lan nhẹ nhàng vượt qua Singapore trên sân nhà trong trận đấu quyết định tấm vé đi tiếp.
Thì Philippines phải rất vất vả để cầm hòa các cầu thủ Indonesia.
Tung ra đội hình mạnh nhất, Thái Lan tỏ rõ quyết tâm đánh bại Singapore.
Trong trận chiến quyết định tấm vé vào bán kết AFF Cup 2019.
Ngay từ phút thứ 12, Thái Lan đã có bàn thắng mở tỷ số.
Từ một pha phản lưới của Ifan Fandi bên phía đội khách.
Không muốn dừng lại, Thái Lan tiếp tục tấn công.
Và chỉ 10 phút sau bàn mở tỷ số, đội chủ nhà có bàn gia tăng cách biệt.
Sau pha lập công của tiền đạo Supachai Jaidet.
Sau giờ nghỉ, Singapore dốc toàn lực lên tấn công.
Tuy nhiên, cơ hội một đội bóng đến từ đảo quốc sư tử tạo ra là không nhiều.
Trong khi đó, đội chủ nhà với sự cơ động của tất cả các tuyến đã dễ dàng làm chủ trận đấu.
Khi trận đấu trôi về những phút cuối, Adisak Kraisorn ấn định tỷ số 3-0 cho Thái Lan.
Với kết quả này, Thái Lan ghi danh vào bán kết AFF Cup 2018 với vị trí nhất bảng B.
Và đối thủ mà họ phải gặp ở trận đấu tiếp theo sẽ là Malaysia.
Ở trận đấu còn lại, Indonesia hoàn toàn bất lực trước lối chơi phòng ngự phản công khó chịu của các cầu thủ Philippines.
Dù kiểm soát toàn bộ trận đấu, nhưng những đợt lên bóng của đội chủ nhà thiếu sự gắn kết.
và hoàn toàn bị ảnh hưởng bởi các cầu thủ philippines
Bởi các học trò của huấn luyện viên Sven Goran Eriksson. Hòa không.
Philippines có 8 điểm, giành ngôi nhì bảng B và sẽ là đối thủ của đội tuyển Việt Nam ở bán kết AFF Cup 2019.
Trận bán kết thứ hai sẽ là cuộc đối đầu giữa đội tuyển Thái Lan và đội tuyển Malaysia vào ngày 1 tháng 12 tới đây.
Và bước đầu việc triển khai bán vé trực tuyến đã nhận nhiều phản hồi tích cực từ người hâm mộ.
Do đó, VFF quyết định chuyển sang bán vé online trận bán kết của đội tuyển Việt Nam tiếp đón đội tuyển Philippines trên sân nhà vào ngày 6 tháng 12 tới đây.
Hiện tại VFF chưa xác định thời gian cụ thể mở cửa bán vé qua mạng.
Tuy nhiên, theo thông tin mới nhất, giá vé trận bán kết của đội tuyển Việt Nam trên sân nhà tại AFF Cup 2018 có 4 mệnh giá vé lần lượt là 200.000, 300.000, 400.000 và 500.000 đồng một vé.
Để mua vé trận bán kết của đội tuyển Việt Nam qua mạng, người hâm mộ có thể truy cập vào ba địa chỉ là.
https://vebongda.vff.org.vn.
Hoặc https://ticketonline.vff org vn.
Và http://vébóngonline.com.vn.
Người dùng phải đăng ký tài khoản trực tuyến để đặt mua vé và thanh toán bằng thẻ ATM nội địa, thẻ Visa.
Mỗi người chỉ được mua một lần bằng chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân.
Số lượng vé tối đa cho một người một lần đặt lệnh để mua bốn vé cùng mệnh giá.
Khách hàng có hai lựa chọn: chuyển trực tiếp qua dịch vụ bưu chính Việt Nam VnPost cho khách hàng có địa chỉ tại 12 quận nội thành Hà Nội.
Điều kiện nhận vé có chứng minh nhân dân, thẻ căn cước gốc để đối chiếu.
Đối với những vé sau thời gian chuyển phát là trước ngày thi đấu 2 ngày sẽ được tập kết trở lại một địa điểm và trả đến 12 giờ ngày thi đấu.
Thời gian trả vé là 2 ngày trước trận đấu và kết thúc lúc 12 giờ của ngày thi đấu.
Ngoài những cách thức trên, người hâm mộ có thể tham khảo mua vé tại trang web congdongvé.com.
Để có thể mua được vé vào sân ủng hộ cho thầy trò huấn luyện viên Park trong trận bán kết lượt về trên sân nhà.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Ukraine đề xuất ban bố tình trạng chiến tranh.
Brexit giai đoạn chuyển tiếp có thể kéo dài thêm 2 năm.
Sẽ tiến hành cuộc họp khẩn về căng thẳng mới nhất giữa Nga và Ukraine trên Biển Đen.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Piotr Poroshenko cho biết đã đệ trình Quốc hội nước này xem xét.
Việc ban bố tình trạng chiến tranh trên lãnh thổ Ukraine trong vòng 60 ngày.
Cuộc họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về tình hình Nga và Ukraine sẽ diễn ra lúc 11 giờ ngày 26 tháng 11.
Tức 23 giờ cùng ngày giờ Việt Nam. Cuộc họp được triệu tập theo đề nghị của cả Nga và Ukraine.
Ngày 25 tháng 11, Cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB đã bắt giữ ba tàu chiến của Ukraine sau khi các tàu này tiến vào lãnh hải của Nga.
Và không có phản ứng trước yêu cầu dừng lại của các lực lượng thuộc FSB và hạm đội Biển Đen của Nga.
Phía Nga đã phải sử dụng vũ khí, khiến ba binh sĩ của Ukraine bị thương, song không nguy hiểm đến tính mạng.
FSB khẳng định phía Ukraine đã không nộp đơn đề nghị cho tàu của họ được đi qua eo biển Kursk.
Nga cũng đã khởi tố vụ án hình sự đối với hành vi xâm phạm.
Trong khi đó, với tư cách là Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine, Tổng thống Poroshenko đã kêu gọi các nghị sĩ Quốc hội Ukraine ban bố tình trạng chiến tranh.
Ông cam kết tình trạng chiến tranh không có nghĩa là sẽ ngay lập tức tổng động viên người dân.
Liên minh châu Âu EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã hối thúc xoa dịu căng thẳng giữa Nga và Ukraine trên Biển Đen.
Đồng thời kêu gọi Moscow khôi phục tự do đi lại tại eo biển Kerch trên biển Azov.
Theo thông tin mới từ Hội đồng châu Âu EC, giai đoạn chuyển tiếp của quá trình Anh rời khỏi EU có thể được kéo dài thêm một lần nữa với thời gian lên tới 2 năm.
Bắt đầu từ năm 2021, sau khi giai đoạn chuyển tiếp hiện tại kết thúc.
Điều khoản 132 của thỏa thuận mới giữa Anh và EU có nêu trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Ủy ban chung có thể thông qua một quyết định duy nhất kéo dài giai đoạn chuyển tiếp lên tới 1 hoặc 2 năm.
Theo kế hoạch, Anh sẽ.
Rời EU vào cuối tháng 3 năm 2019.
Quá trình chuyển tiếp hiện được đặt thời hạn kéo dài tới ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Trong khi đó, Chủ tịch EC Donald Tusk cho biết, mặc dù thỏa thuận Brexit đã được thông qua.
Vẫn còn một tiến trình phê chuẩn khó khăn trước mắt.
Tuy nhiên, bất chấp kết quả thế nào, ông khẳng định Anh và EU sẽ duy trì mối quan hệ hữu nghị.
Trước đó cùng ngày, các nhà lãnh đạo EU đã thông qua thỏa thuận Brexit trong một cuộc họp đặc biệt tại Bruxelles.
Theo EC, nội dung thỏa thuận sẽ.

Thủ tướng Anh Theresa May cho biết Quốc hội nước này sẽ bỏ phiếu về thỏa thuận sơ bộ về Brexit trước Giáng sinh.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết quân đội nước này đã điều các chuyên gia hóa học tới thành phố Aleppo.
Chỉ vài giờ sau khi truyền thông nhà nước Syri đưa tin về việc phe đối lập phát động một cuộc tấn công hóa học tại thành phố miền Bắc Syri này.
Các nhóm chuyên gia từ các đơn vị phòng vệ chiến tranh hạt nhân.
Hóa học và sinh học Nga tại các trạm quan sát ở Syri đã nhanh chóng tới khu vực được cho là xảy ra vụ tấn công.
Và làm việc với những người bị thương ở các bệnh viện, cũng như kiểm tra và theo dõi môi trường xung quanh.
Theo thông tin ban đầu, các triệu chứng của những người bị phơi nhiễm cho thấy khả năng vụ tấn công sử dụng khí clo.
Hãng thông tấn nhà nước Syria Sana đưa tin 107 người bị thương tại Aleppo ngày 24 tháng 11.
Sau khi phiến quân tấn công ba quận của thành phố này bằng khí độc.
Hàng chục người đã phải nhập viện do có dấu hiệu khó thở.
Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố các máy bay chiến đấu của nước này đã tiến hành không kích nhóm phiến quân.
Đứng sau vụ nã pháo chứa khí clo tại thành phố Aleppo, Syri.
Dự án khảo sát chung đường sắt liên triều nhằm hiện đại hóa tuyến đường sắt của Triều Tiên.
Không chỉ nhận được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc miễn trừ trừng phạt.
Mà cũng nhận được sự miễn trừ các biện pháp trừng phạt đơn phương của Mỹ.
Việc chấp thuận miễn trừ các biện pháp trừng phạt đơn phương của Mỹ đối với dự án.
Đã được giải quyết sau khi Mỹ và Hàn Quốc đạt thỏa thuận.
Trong cuộc họp của nhóm công tác chung Hàn Mỹ tại Washington.
Hai bên đã thảo luận phương án miễn áp dụng biện pháp trừng phạt đơn phương của Mỹ.
Đối với việc chuyển một số mặt hàng tới Triều Tiên, phục vụ dự án khảo sát chung đường sắt liên triều.
Cuộc họp này nhằm thảo luận về các vấn đề phi hạt nhân hóa.
Thực hiện các biện pháp trừng phạt Triều Tiên và quan hệ liên triều.
Ủy ban cấm vận Triều Tiên thuộc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Cũng đã nhất trí miễn giảm một phần các biện pháp cấm vận đối với Triều Tiên.
Liên quan đến dự án khảo sát chung đường sắt Liên Triều.
Theo đó, Hàn Quốc được phép chuyển một lượng nhất định xăng dầu và trang thiết bị.
Tới Triều Tiên phục vụ cho việc triển khai dự án này.